Thế nhưng với việc rác thải sinh hoạt cũng như chất thải chăn nuôi cứ vô tư được vứt xuống, chẳng mấy chốc đoạn sông được phát quang này lại tràn ngập trong rác. Riêng cái vấn đề mà sông Linh Giang khi xảy ra nhiều năm gần đây thì địa phương tôi đã có sự ý kiến với xã Mỹ Hà, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, rồi là kiến nghị với các cấp có thẩm quyền. Thế nhưng mà thực sự là nó rất là khó, bởi vì cái sông này là chung của hai.